Số bạn của Tuấn Anh. Còn liên quan đến vụ án gây rúng động dư luận xảy ra hồi tháng 2 năm 2019 tại Đà Nẵng, cha sát hại con gái ruột rồi ném xác phi tang xuống sông Hàn. Sau 4 tháng được tự do, do không đủ bằng chứng kết tội, cho đến nay.
Người cha nhẫn tâm này đã bị khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Chỉ vì bực tức liên quan đến tình cảm cá nhân với một người phụ nữ Hàn Quốc.
Vào ngày 1 tháng 2 năm 2019, Bùi Văn Hời, 34 tuổi, quê tỉnh Thái Bình, đã nhẫn tâm.
Con gái cho tới chết rồi ném xác phi tang xuống sông Hàn.
Vụ việc đã được công an thành phố Đà Nẵng điều tra làm rõ, bắt giữ được Hời.
Tuy nhiên, bằng chứng quan trọng của vụ án là thi thể nạn nhân dưới sông Hàn.
Vẫn không được tìm thấy sau nhiều nỗ lực.
Đến ngày bảy tháng 3.
Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp không phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Bùi Văn Hời.
Đối tượng được thả tự do dù đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Quyết tâm không để đối tượng phạm tội nhờn nhơ ngoài vòng pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng tiếp tục tổ chức điều tra để thu thập chứng cứ.
Bùi Văn Hời lúc này được một người chủ cơ sở sửa xe ở quận Cẩm Lệ giúp đỡ.
Tạo nơi ăn trốn ở và nơi làm việc.
Suốt thời gian này, cảm giác tội lỗi luôn đè nặng lên tâm trí Hời. Bùi Hời cũng có khóc và hỏi tôi là để có muốn có lập cái bàn thờ cho con của nó Bùi Hời là sao? Có biểu hiện là buồn bã và cũng có khóc lóc và ăn năn hối cải.
Sự dằn vặt đó đã như một lời thú tội với bản thân mình về hành vi tàn nhẫn.
Thêm vào đó, với sự giúp đỡ của cảnh sát Hàn Quốc.
Cơ quan này đã tìm gặp người tình của Hời.
Và được người này cho biết có nhận được một tin nhắn.
Của Hời thông báo đã giết chết con gái.
Sau khi bổ sung những chứng cứ thu thập được trong quá trình hơn 4 tháng.
Ngày 29 tháng 7, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã phê chuẩn.
Các quyết định khởi tố bị can và bắt giam đối với Bùi Văn Hời về hành vi giết người.
Như vậy, sau 4 tháng điều tra, bằng sự hỗ trợ của Bộ Công an.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã chính thức bắt giữ Bùi Văn Hời.
Sự nỗ lực này thể hiện tinh thần đấu tranh quyết liệt, không.
Lọt tội phạm nguy hiểm gây ra những hành vi nghiêm trọng cho xã hội. Liên quan đến vụ việc quán phở tại thành phố Hồ Chí Minh liên tục bị tạt sơn chất bẩn gây hư hại tài sản.
Khiến dư luận bất bình.
Vào ngày 5 tháng 8, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt giữ được 5 nghi phạm.
Trong đó, đối tượng Phạm Phong Phú sinh năm 1972, ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Là đối tượng chủ mưu và chỉ đạo thực hiện.
Theo điều tra, Phạm Phong Phú sinh năm 1972, ngụ tại tp hcm.
Là chủ mưu chỉ đạo đàn em lén cho rán vào phở và tạt chất bẩn.
Vào quán phở Hòa nhằm khủng bố tinh thần của thực khách.
Gây mất uy tín của quán phở nhằm đòi nợ cho người em rể trong gia đình.
Năm đối tượng trên bị bắt giữ về các hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Làm giả giấy tờ, buôn lậu và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Cơ quan công an cũng đang làm rõ vai trò của một số đối tượng khác có liên quan.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vào chiều qua đã thực nghiệm hiện trường vụ án trộm cắp tài sản.
Trên địa bàn thành phố Đà Lạt do nhóm 4 đối tượng gây ra.
Vào khoảng 10 giờ ngày 5 tháng 8, công an thành phố Đà Lạt nhận được tin báo của bị hại.
Chỉ trong ít giờ đồng hồ đã xảy ra 3 vụ mất trộm xe máy cùng nhãn hiệu Yamaha.
Trên địa bàn thành phố Đà Lạt. Công an thành phố Đà Lạt đã điều tra, truy xét, truy tìm thủ phạm.
Qua camera an ninh, công an thành phố Đà Lạt đã xác định các đối tượng đi trên xe ô tô 61A 31581 màu trắng.
Gây ra các vụ trộm nói trên.
Các trinh sát đã mật phục lần theo dấu vết cho đến khoảng 12 giờ cùng ngày.
Khi các đối tượng chạy xe đến nghĩa trang Xuân Thành, xã Xuân Thọ, thành phố Đà Lạt.
Để lấy xe đem đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, bốn đối tượng là Nguyễn Văn Bình, chú tệ tỉnh Bình Thuận.
Nguyễn Mạnh Cường, Trần Văn Kiệt, chú tỉnh Bình Phước, Bùi Văn Trường Giang, chú tỉnh Bình Dương khai nhận.
Do không có tiền tiêu xài nên đã cùng nhau lên kế hoạch thuê xe ô tô từ Bình Phước đến Đà Lạt.
Để trộm cắp xe máy kiếm tiền tiêu xài.
Hiện công an thành phố Đà Lạt đã thu hồi 3 xe máy, nhiều dụng cụ dùng để phá khóa.
Và ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với 4 đối tượng và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Dễ phá khóa, dễ tiêu thụ, đây chính là những đặc điểm khiến xe máy luôn là tài sản dễ dàng bị mất trộm.
Nhất là tại những vùng nông thôn vắng vẻ, số vụ mất cắp càng cao.
Do người dân vẫn có thói quen đi xe máy ra đồng, để xe trên vệ đường và không có người trông coi.
Đã tạo điều kiện thuận lợi cho các đối tượng.
Trộm cắp xe máy lưu động.
Dưới đây là khai nhận của Phùng Văn Quân, đối tượng là thủ phạm của hàng chục vụ trộm cắp xe máy.
Trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc tiếp tục là lời cảnh báo đến người dân trong việc bảo quản tài sản của mình.
Sinh năm 1986 ở xã Đồng Tĩnh, Tam Dương, Vĩnh Phúc.
Và Phan Thế Đắc, sinh năm 1981, ở xã Bàn Giản, Lập Thạch.
hai đối tượng là thủ phạm vụ trộm cắp xe máy bị kiểm soát tám mươi tám k một mười sáu nghìn bảy trăm tám mươi bốn
Ở xã Duy Phiên, huyện Tam Dương vào cuối tháng 7 năm 2019.
Điều tra mở rộng, Quân khai nhận đã cùng đồng bọn thực hiện 17 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Đến ngày 3 tháng 8 năm 2019, công an huyện Tam Dương thu giữ 5 chiếc xe máy do các đối tượng trộm cắp.
Trị giá khoảng 50 triệu đồng.
Điều đáng nói ở đây là cả 5 chiếc xe trên đều của bà con nông dân dùng đi làm đồng để trên vệ đường.
Quân khai rằng đối tượng thường cùng đồng bọn đi xe máy đến các tuyến đường có cánh đồng rộng.
Khi thấy xe máy dựng ở vệ đường không có người trông coi thì sẽ sử dụng vam phá khóa để mở khóa điện của xe rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Thực tế trong những năm qua, nhiều trường hợp bà con nông dân sử dụng xe máy đi làm đồng nhưng bất cẩn.
Không có biện pháp trông giữ đã bị trộm cắp.
Một số trường hợp khi làm xong việc lên đến bờ mới biết bị mất xe.
Mặc dù công an huyện Tam Dương đã có biện pháp tuyên truyền đến từng khu dân cư, nhưng thực trạng trên vẫn tồn tại.
Các đối tượng đều lợi dụng cái việc sơ hở của người dân trong.
Việc đi làm đồng khi đó rất vắng vẻ và không có người trông coi bảo quản tài sản.
Trong thời gian rất ngắn, đối tượng sử dụng cái vam phá khóa và thực hiện trộm cắp tài sản trong vòng từ 3 đến 5 giây.
Đã hoàn thành việc trộm cắp và lấy tài sản của người dân.
Từ thực tế đấu tranh với tội phạm trộm cắp tài sản xe máy này.
Chúng tôi cũng đề nghị người dân là hết sức cảnh giác trong cái việc đi làm đồng để bảo quản cái tài sản của mình.
Khóa cổ khóa càng.
Để mà các đối tượng khó khăn trong cái việc trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn hoạt động của tội phạm trộm cắp ngày càng tinh vi và manh động hơn.
Tuy nhiên, sự chủ quan bất cẩn của người dân cũng là một trong những nguyên nhân.
Tạo điều kiện thuận lợi cho tội phạm trộm cắp tài sản thực hiện hành vi phạm tội.
Vì vậy, người dân nói chung, bà con nông dân nói riêng.
Cần có ý thức cảnh giác, chủ động bảo quản tài sản của chính mình. Kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các đồng chí, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Nông.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Anh Vũ, sinh năm 1993.
Hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 1, phường Nghĩa Đức, thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Về tội đánh bạc.
Đối tượng này có đặc điểm nhận dạng có nốt ruồi cách 0,5 cm trên cánh mũi phải.
Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đắc Minh.
Tỉnh Đắk Nông là đối tượng Huỳnh Quốc Tiến, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại thôn Thuận Nam.
Xã Thuận An, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Và đối tượng Nguyễn Đức Hòa, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn 7, xã Đắc Ha.
huyện Đắk Cờ Long, tỉnh Đắk Nông, bị công an thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Ra quyết định truy nã cũng về tội đánh bạc.
Đối tượng này có nốt ruồi sau đuôi lông mày trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234.
Và 69 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt.
Giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.